Tại khu công nghệ cao Hòa Lạc, Hà Nội, trụ sở Viện Khoa học và Công nghệ Việt Nam Hàn Quốc đã được động thổ xây dựng.
Tham dự lễ động thổ có Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành.
Vkiss là kết quả cuộc đàm phán của Thủ tướng Việt Nam với Tổng thống Hàn Quốc trong chuyến thăm chính thức tháng 3 năm 2015.
Tháng 5 năm 2015, Chính phủ đã ban hành nghị định thành lập Viện VKIST, hoạt động theo mô hình của Viện Khoa học và Công nghệ Hàn Quốc KIST.
Đây là dự án viện trợ không hoàn lại lớn nhất của Hàn Quốc dành cho Việt Nam.
Sau 5 năm chuẩn bị hành lang pháp lý, các quy định về quản lý của viện cơ bản hoàn thiện, gồm thành lập hội đồng viện, bổ nhiệm viện trưởng.
Ban hành điều lệ tổ chức và hoạt động, ban hành quy chế tài chính và bước đầu thiết lập cơ cấu tổ chức của viện để đi vào hoạt động.
Qua khảo sát, V-Kids quyết định chọn công nghệ thông tin và công nghệ sinh học là hai ngành mũi nhọn để phát triển.
Bởi đây là hai lĩnh vực đóng vai trò quan trọng, động lực mạnh mẽ cho sự phát triển kinh tế của Việt Nam trong tương lai.